Có xu hướng tăng hơn. Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, ngay từ hôm nay mưa sẽ diễn ra ở mức độ rải rác.
Tuy nhiên sang đến ngày mai cùng với sự tăng cường của không khí lạnh, gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên mưa sẽ tăng lên ở nhiều nơi.
Do mưa tăng nên nền nhiệt ở các tỉnh phía Bắc và Trung Trung Bộ cũng sẽ giảm dần.
Cao nhất ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là từ 23 đến 24 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Mưa rông chỉ xuất hiện ở nửa phía Bắc với lượng mưa từ 5 đến 10 mm.
Tại Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay và ngày mai, thời tiết tiếp tục là những ngày không mưa và tạnh ráo.
Nhưng từ ngày 14 trở đi, dưới tác động của những nhiễu động gió đông di chuyển từ biển vào.
Ở hai khu vực này mưa sẽ tăng lên nhanh chóng.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực Bắc Biển Đông trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét gây biển động, không an toàn cho các hoạt động hàng hải diễn ra trên biển.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Do chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nên sẽ có mưa rào và rông mạnh, gió giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Dự báo 1 đến 2 ngày tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên, kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết xấu có thể đi kèm.
Do vậy, các tàu thuyền khi hoạt động trên các vùng biển này cần hết sức lưu ý để bảo đảm an toàn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.